Sau chuỗi giảm sâu kỷ lục từ cuối năm 2023, lãi suất tiết kiệm đang có xu hướng nhích tăng trở lại.
Nhiều ngân hàng đã điều chỉnh tăng lãi suất huy động trong bối cảnh quy mô tiền gửi tại hệ thống ngân hàng có xu hướng giảm.
Tính từ đầu tháng 5 đến nay, đã có tổng cộng hơn 20 ngân hàng thực hiện điều chỉnh tăng lãi suất huy động.
Với mức điều chỉnh từ 0,1 đến 0,5% một năm.
Lãi suất huy động dưới 6 tháng của nhiều ngân hàng đang tiến sát mốc 5% một năm.
Còn lãi suất trên 6 tháng vẫn được giữ nguyên.
Chỉ cá biệt một số ngân hàng đưa mức lãi suất cao, nhưng để được hưởng mức lãi suất này.
Người gửi tiền phải gửi số tiền lớn lên tới hàng chục tỷ đồng.
Dù lãi suất đang có xu hướng tăng, nhưng theo nhiều dự báo.
Mức tăng từ nay đến cuối năm sẽ không nhiều và sẽ nhích dần lên theo từng quý.
Đến nay, hầu hết doanh nghiệp lớn của các ngành đã công bố báo cáo tài chính quý I.
Tạo nên một bức tranh hoàn thiện về lợi nhuận quý đầu năm nay.
Theo đó, sự phục hồi về mặt lợi nhuận của các doanh nghiệp diễn ra trên diện rộng.
Theo báo cáo của công ty chứng khoán SSI, tổng lợi nhuận sau thuế của các doanh nghiệp niêm yết.
Tăng khoảng 6,6% so với cùng kỳ và đang ở mức cao nhất trong vòng 7 quý.
Sự phục hồi về mặt lợi nhuận của các doanh nghiệp diễn ra trên diện rộng.
Dẫn đầu phải kể đến là nhóm du lịch giải trí, vận tải, bao gồm hàng không.
Kế đến là bán lẻ, vật liệu xây dựng bao gồm thép.
Dịch vụ tài chính chứng khoán với mức tăng lợi nhuận từ 3 đến 5 lần.
Phần lớn các ngành đều được hỗ trợ bởi mặt bằng lãi suất cho vay thấp.
Tuy nhiên, cũng trong quý 1, lợi nhuận sau thuế của gần một nửa doanh nghiệp bất động sản.
Đại diện cho phần lớn vốn hóa toàn ngành, giảm hơn 80% so với cùng kỳ.
Đây cũng là mức lợi nhuận theo quý thấp nhất trong 5 năm.
Dù các nhà đầu tư và chuyên gia dự báo lĩnh vực này vẫn đang có nhiều kỳ vọng.
Trước tín hiệu dần phục hồi của thị trường và các chính sách mới sắp có hiệu lực.
Sẽ tháo gỡ mạnh mẽ những vướng mắc hiện nay.
Theo số liệu cập nhật của Công ty Cổ phần Xếp hạng Tín nhiệm Đầu tư Việt Nam.
Trong tháng 5 năm 2024, 28 mã trái phiếu thuộc 24 tổ chức phát hành trị giá 15.000 tỷ đồng.
Sẽ đáo hạn, trong đó có khoảng 4.700 tỷ đồng, tương đương 30% có nguy cơ chậm trả nợ đến hạn.
Trong số trái phiếu có rủi ro cao trị giá 4.700 tỷ đồng, có khoảng 4.000 tỷ của một số tổ chức phát hành.
Có khả năng cao sẽ chậm trả nợ gốc đến hạn do dòng tiền yếu và nguồn tiền mặt cạn kiệt.
Trăm tỷ đồng trái phiếu còn lại có rủi ro cao chậm trả lần đầu, hầu hết của các tổ chức phát hành.
Nhóm ngành bất động sản dân cư.
Trong 12 tháng tới, khoảng 19% lượng trái phiếu đang lưu hành với tổng giá trị là 221.000 tỷ đồng sẽ đáo hạn.
Ước tính 10% trong số này có rủi ro chậm trả lần đầu cao, tập trung chính ở các ngành bất động sản dân cư.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ban hành quyết định số 324 về thanh tra việc chấp hành chính sách pháp luật.
Trong hoạt động kinh doanh vàng của các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Nội dung thanh tra gồm việc chấp hành các quy định của pháp luật về hoạt động kinh doanh vàng.
Việc chấp hành các quy định pháp luật về phòng chống rửa tiền, đồng thời thanh tra việc chấp hành.
Các quy định pháp luật về chế độ kế toán, lập và sử dụng hóa đơn chứng từ, về kê khai và thực hiện.
Nghĩa vụ thuế trong thời kỳ thanh tra từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 15 tháng 5 năm 2024. Khi cần thiết có thể thanh tra trước.
Hoặc sau thời kỳ nêu trên.
Đoàn thanh tra có sự tham gia của đại diện các bộ ngành, thanh tra chính phủ, Bộ Công an, Bộ Tài chính.
Bộ Công Thương. Thời gian thanh tra 45 ngày và đoàn thanh tra sẽ tiến hành thanh tra theo đúng quy định.
Của luật thanh tra và các quy định có liên quan.
Bộ Tài chính vừa công khai các dự án giải ngân 0% kế hoạch vốn đầu tư công năm.
2024 nguồn ngân sách trung ương do địa phương quản lý. Theo đó, còn hơn 300 dự án có tỷ lệ giải ngân.
Vốn đầu tư công 0%.
Tổng số kế hoạch vốn ngân sách trung ương theo ngành lĩnh vực trong nước do địa phương quản lý là
Tỷ đồng. Tuy nhiên, đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2024, các dự án mới giải ngân được
34,291 tỷ đồng, đạt 10,5% kế hoạch vốn được giao, thấp hơn tỷ lệ giải ngân chung của cả nước.
Là 12,16%. Đến ngày 30 tháng 4 năm 2024, có 316 dự án, tiểu dự án nguồn ngân sách trung ương.
Theo ngành lĩnh vực vốn trong nước tại 48 địa phương.
Có tỷ lệ giải ngân là 0% so với kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao. Cụ thể tại Hà Nội hiện có 2 dự án nằm trong danh sách có tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công 0%.
Đáng chú ý, tỉnh Điện Biên hiện có tới 105 dự án ghi nhận tỷ lệ giải ngân 0% với tổng vốn được giao gần
Tỷ đồng, Sơn La cũng có 22 dự án gần 260 tỷ đồng, Hòa Bình có 18 dự án hơn 264 tỷ đồng.
Quảng Bình còn 13 dự án gần 75 tỷ đồng. Lâm Đồng dù chỉ có 6 dự án nằm trong danh sách giải ngân 0%.
Nhưng số vốn đầu tư địa phương triển khai năm 2024 chưa giải ngân lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình đề nghị Chính phủ ban hành nghị định quy định mức lương.
Tối thiểu đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, qua tính toán của Hội đồng Tiền lương Quốc gia với dự kiến.
CPI năm 2024 tăng từ 4 đến 4,5% thì mức lương tối thiểu hiện nay không còn bảo đảm mức sống tối thiểu.
Của người lao động và gia đình tại thời điểm năm 2024 thấp hơn khoảng 4%. Do vậy, Bộ Lao động.
Thương binh và Xã hội đề xuất chính phủ điều chỉnh mức lương tối thiểu vùng tăng bình quân 6%.
Tương ứng tăng từ 200.000 đồng đến 280.000 đồng. Cụ thể vùng 1 tăng từ 4,68 triệu đồng một tháng.
Lên 4,96 triệu đồng một tháng, vùng 2 tăng từ 4,16 triệu đồng một tháng lên 4,41 triệu đồng một tháng.
Vùng 3 tăng từ 3,64 triệu đồng một tháng lên 3,86 triệu đồng một tháng, vùng 4 tăng từ 3,25 triệu đồng.
Một tháng lên 3,45 triệu đồng một tháng.
Mức điều chỉnh lương tối thiểu nêu trên cao hơn so với mức sống tối thiểu của người lao động dự.
Kiến đến hết năm 2024, cơ bản bảo đảm mức sống tối thiểu năm 2025.
Bốn tháng đầu năm nay, Philippines tiếp tục là thị trường nhập khẩu gạo nhiều nhất của nước ta.
Khi nhập khẩu tới gần một nửa tổng lượng gạo xuất khẩu của Việt Nam.
Tổng kim ngạch xuất khẩu trong quý 1 đạt hơn 2 triệu đô la Mỹ, tăng 33,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong các thị trường nhập khẩu gạo của nước ta, nổi bật là thị trường Philippines.
Chẳng những sản lượng tăng mà giá trị cũng tăng 41%, với giá bình quân đạt ngưỡng 642 đô la Mỹ một tấn.
Hạt gạo của Việt Nam rất được người tiêu dùng Philippines ưa chuộng, thị trường này vẫn còn.
Nhiều dư địa để các doanh nghiệp gạo nước ta tiếp tục đẩy mạnh xuất khẩu, duy trì vị thế số 1 xuất.
Khẩu gạo vào Philippines. Dự báo gạo Việt Nam xuất khẩu vào Philippines năm nay sẽ vượt mức 4 triệu.
Tấn. Việc chủ động thích ứng với phương thức mới của thị trường, vượt các rào cản xuất khẩu sẽ là.
Giải pháp tốt nhất để doanh nghiệp giữ vững 80% thị phần tại thị trường nhập khẩu gạo lớn vùng Đông Nam Á.
Giá lợn hơi hiện đã chạm mốc giá cao nhất trong vòng một năm qua.
Dù thị trường đang ở giai đoạn tiêu thụ thấp điểm.
Sau thời gian dài ảm đạm, giá lợn hơi liên tục tăng tại cả ba miền, cụ thể tại khu vực miền Bắc.
Giá lợn hơi dao động từ 65.000 đến 67.000 đồng một kg. Tại khu vực miền Trung và phía Nam.
Giá lợn hơi dao động từ 62.000 đến 65.000 đồng một kg. So với thời điểm đầu năm.
Giá lợn hơi đã tăng khoảng 25%, chạm mốc 70.000 đồng một kg. Đây cũng là mức giá cao nhất trong vòng.
Một năm qua. Hiệp hội chăn nuôi dự báo giá lợn hơi từ nay đến cuối năm sẽ tăng nhẹ.
Giao động ở khoảng 65 đến 69.000 đồng một kg. Việc giá lợn hơi tăng rất dễ dẫn đến tâm lý.
Nhiều người chăn nuôi giữ lại lợn đến tuổi xuất chuồng chờ giá cao hơn, gây ra khủng hoảng thiếu.
Giả. Để tránh mất thế cân bằng trong chăn nuôi, Hiệp hội khuyến nghị doanh nghiệp và người chăn.
Nuôi nên xuất bán lợn bình thường.
Nhịp sống kinh tế phát sóng các ngày trong tuần trên truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.